Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và khám xét chỗ ở đối với Trần Đăng Khoa, chú tại thành phố Cà Mau.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đơn tố cáo của người dân, số tiền Khoa đã lừa đảo chiếm đoạt là trên 50 tỷ đồng.
Do mất cân đối về tài chính và muốn có nhiều tiền để tiêu xài trả nợ, đóng tiền ngân hàng.
Khoa đã dùng thủ đoạn gian dối như đưa thông tin không đúng sự thật.
Sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không phải của mình bán cho người khác.
Hay thế chấp cho ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài số tiền trên 50 tỷ đồng mà người dân tố giác, Khoa còn thế chấp tài sản của gia đình.
Tại một số ngân hàng trên địa bàn tỉnh với số tiền trên 50 tỷ đồng.
Và nợ các cá nhân khác khoảng 80 tỷ đồng.
Cơ quan công an kêu gọi những ai là bị hại của Trần Đăng Khoa trình báo.
Tại phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cà Mau để được hướng dẫn xử lý.